Tầm nhìn xa thoáng nên các hoạt động hàng hải có thể diễn ra bình thường. Nhiệt độ trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều dưới ngưỡng 32 độ. Đến với thời tiết của thủ đô Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, trưa chiều trời nắng, gió đông nam cấp 2, cấp 3 với nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.